Nhiệt độ ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ duy trì ở mức thấp là từ 28 cho tới 31 độ và trời mát mẻ cả ngày. Giải hội tụ nhiệt đới có xu hướng nâng trục lên phía Bắc khiến cho cường độ mưa và diện mưa ở miền Trung giảm dần.
Trong ngày và đêm hôm nay, mưa vừa mưa to chỉ còn xảy ra riêng đối với tỉnh Thanh Hóa.
Chính vì thế ngày hôm nay ở Thanh Hóa là nơi có nhiệt độ thấp nhất miền Trung với mức nhiệt là 31 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Bình chỉ còn có mưa rông về chiều tối và đêm.
Và lượng mưa cũng không quá lớn là từ 5 cho tới 10 mm.
Với khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt sẽ là 32 cho tới 33 độ, còn khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, mức nhiệt cao hơn 34 cho tới 36 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động yếu dần, những cơn mưa rông ở Nam Bộ và Tây Nguyên cũng giảm bớt.
Trong chiều và đêm nay ở Tây Nguyên còn có mưa nhiều nơi nhưng chỉ là những cơn mưa thường với lượng mưa là dưới 10 mm.
Với khu vực Nam Bộ, mưa rông ở mức giải rác và thời gian mưa cũng xảy ra về chiều và tối.
Còn khoảng từ nay đến 15 giờ chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ giữ ở mức là 28 cho tới 31 độ và Nam Bộ mức nhiệt là 32 cho tới 33 độ.
Trên biển, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới trong ngày hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực biển của Quảng Trị trở vào cho tới Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục sẽ có mưa rào và rông rải rác. Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Chỉ có mưa rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.